Nhận lời mời của Đại tướng Claudio Graziano, Chủ tịch Ủy ban Quân sự EU, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Quốc phòng nước ta do Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng dẫn đầu, đã tham dự Hội nghị Tư lệnh Quốc phòng Liên minh châu Âu EU tại Bruxelles từ ngày 19 đến ngày 22 tháng 5.
Tham dự các cuộc thảo luận của hội nghị, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh khẳng định Việt Nam đánh giá cao vị trí vai trò của EU và quan hệ hợp tác quốc phòng Việt Nam EU, mong muốn hai bên sớm hoàn thành việc đàm phán và ký kết hiệp định về thiết lập khuôn khổ tham gia của Việt Nam vào các hoạt động quản lý khủng hoảng của EU, FPA, tạo khuôn khổ cho quá trình hợp tác, tích cực trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm trên các lĩnh vực có khả năng và nhu cầu hợp tác, đặc biệt là trong lĩnh vực gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Làm việc với Thứ trưởng Nguyễn Chí Vịnh, Đại tướng Claudio Graziano, Chủ tịch Ủy ban Quân sự EU, đánh giá cao sự có mặt của Việt Nam tại hội nghị và mong muốn tiếp tục tăng cường hợp tác quốc phòng với Việt Nam, đồng thời hỗ trợ Việt Nam nhiều hơn nữa trong công tác huấn luyện, đặc biệt là trong lĩnh vực gìn giữ hòa bình, đào tạo ngoại ngữ.